hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hồng Kông không có kế hoạch đóng cửa hoàn toàn.
Huyền Trang xin kính chào quý khán giả đang theo dõi tin tức về những diễn biến dịch COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Dù biết rằng người dân đang bận bịu chuẩn bị cho ngày cúng rằm đầu tiên của năm 2024.
Thế nhưng các bạn cũng không nên bỏ qua bản tin cập nhật số ca mắc COVID-19 mới nhất tối nay, ngày 15 tháng 2.
Hy vọng những thông tin này sẽ giúp quý vị nắm rõ tình hình, diễn biến dịch.
Cũng như công tác chỉ đạo đối phó dịch của các cấp và từng địa phương ngay lúc này.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 15 tháng 2 của Bộ Y tế cho biết có 31.814 ca mắc COVID-19.
Tại 62 tỉnh thành, cao nhất từ trước đến nay. Hà Nội gần 4.000 ca, trong ngày có gần 9.400 bệnh nhân khỏi.
Thông tin các ca mắc mới như sau.
Tính từ 16 h ngày 14 tháng 2 đến 16 h ngày 15 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 31.814 ca nhiễm mới, trong đó có 27 ca nhập cảnh và 31.787 ca ghi nhận.
Trong nước, tăng 2.384 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 22.870 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 3 972 ca, Hải Dương 1 807 ca, Hải Phòng 1 417 ca, Nam Định 1 354 ca, Thái Nguyên 1 294 ca.
Quảng Ninh 1 246 ca, Ninh Bình 1 136 ca, Vĩnh Phúc 1 135 ca.
Nghệ An 1.113 ca, Phú Thọ 1.080 ca, Bắc Ninh 1.041 ca, Hòa Bình 898 ca, Bắc Giang 855 ca.
Thanh Hóa 796 ca, Lạng Sơn 784 ca, Đà Nẵng 732 ca, Bình Định 710 ca, Lào Cai 661 ca, Sơn La 599 ca.
Hưng Yên 596 ca, Thái Bình 596 ca, Quảng Nam 571 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 494 ca.
Yên Bái 453 ca, Gia Lai 437 ca, Quảng Bình 435 ca, Hà Tĩnh 426 ca, Khánh Hòa 395 ca, Tuyên Quang 373 ca, Đắk Lắc 372.
Lâm Đồng 362 ca, Quảng Trị 349 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 341 ca, Cao Bằng 245 ca, Thừa Thiên Huế 244 ca, Phú Yên 243 ca, Hà Nam 226 ca, Bình Phước 219 ca, Đắk Nông 210 ca.
Con Tum 163 ca.
Cà Mau 156 ca, Điện Biên 155 ca, Quảng Ngãi 154 ca, Lai Châu 135 ca, Hà Giang 127 ca, Bắc Cạn 92 ca, Bình Thuận 81 ca, Tây Ninh 66 ca, Bình Dương 58 ca, Vĩnh Long 53 ca, Trà Vinh 50 ca, Đồng Nai 40 ca, Kiên Giang 46 ca, Bến Tre 43 ca, Bạc Liêu 37 ca, Đồng Tháp 25 ca, Cần Thơ 22 ca, Sóc Trăng 21 ca, An Giang 17 ca, Ninh Thuận 10 ca.
Tiền Giang 8 ca và Long An 4 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng nhiều nhất so với ngày trước đó là Hà Nội tăng 465 ca, Quảng Ninh tăng 354 ca và Bình Định tăng 273 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Lạng Sơn giảm 595 ca, Nghệ An giảm 272 ca và Bình Phước giảm 250 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 27.330 ca trên một ngày. Đến nay.
Tại Việt Nam đã ghi nhận 198 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 97 ca, Quảng Nam 27 ca, Quảng Ninh 20 ca, Hà Nội 14 ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Hưng Yên 6 ca, Kiên Giang 4 ca, Thanh Hóa 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hải Phòng, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Lâm Đồng, Ninh Bình mỗi tỉnh 1 ca.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.572.087 ca nhiễm, đứng thứ 34 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 26.045 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2 564 888 ca.
Trong đó có 2 239 456 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 516.477 ca, Bình Dương 293.201 ca, Hà Nội 176.043 ca, Đồng Nai 100.141 ca và Tây Ninh 88.836 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là chín.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 2 242 273 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.926 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2.222 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC là 305 ca.
Thở máy không xâm lấn 94 ca.
Thở máy xâm lấn 289 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 14 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 15 tháng 2.

Tại thành phố Hồ Chí Minh 4 ca.
Trong đó có 2 ca từ các tỉnh chuyển đến Bình Định.
Long An một ca.
Các tỉnh thành phố khác.
Hà Nội 11 ca.
Khánh Hòa 9 ca trong 2 ngày.
Quảng Ngãi 6 ca trong 2 ngày.
Bình Định 5 ca.
Đà Nẵng 5 ca.
Kiên Giang 5 ca.
Quảng Nam 4 ca.
Bắc Ninh ba ca.
Nam Định ba ca.
Nghệ An ba ca.
Tây Ninh 3 ca.
Vĩnh Long ba ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 2 ca.
Bình Thuận 2 ca.
Đồng Tháp 2 ca.
Hà Nam 2 ca.
Lạng Sơn 2 ca.
Mỗi tỉnh một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 86 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 39.122 ca, chiếm tỷ lệ 1,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong của Việt Nam xếp thứ 6 trên 49 nước, xếp thứ ba trong khối các nước Asia.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Liên quan đến các phương án phòng chống COVID-19 và tình hình dịch bệnh tại tp hcm.
Mới đây, đại diện Sở Y tế thành phố cho biết, từ ngày 14 tháng 2.
Tp hcm sẽ thay đổi cách thức đánh giá, công bố cấp độ dịch COVID-19.
Sau khi thay đổi, đối tượng công bố là hệ thống y tế phường, xã, thị trấn trên địa bàn.
Điều này giải thích cho câu hỏi vì sao thành phố Hồ Chí Minh không công bố cấp độ dịch COVID-19 trong tuần gần nhất.
Chiều ngày 14 tháng 2, Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 và phục hồi kinh tế tp hcm, sau đây gọi tắt là Ban chỉ đạo.
Tổ chức buổi họp báo định kỳ nhằm cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Buổi họp báo, xuất hiện câu hỏi vì sao trong tuần gần nhất, địa phương này không còn công bố cấp độ dịch COVID-19?
Trả lời câu hỏi trên, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế thành phố cho biết.
Theo quyết định số 218 về hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết 120.
Việc đánh giá cấp độ dịch sẽ thay đổi so với trước đây.
Bà phân tích, trước đây tp hcm và các tỉnh thành công bố cấp độ dịch theo tuần.
Sau khi thay đổi, đối tượng công bố là hệ thống y tế phường xã thị trấn.
Trên địa bàn. Sở Y tế cũng có hướng dẫn Ủy ban nhân dân quận huyện, phường xã.
Về việc đánh giá cấp độ dịch covid mười chín.
Theo Sở Y tế tp hcm, việc đánh giá mới sẽ đáp ứng được việc kiểm soát dịch tại nơi xuất phát.
Mang tính chủ động, hiệu quả hơn, hạn chế bao vây trên phạm vi rộng.
Ngoài ra, phương án đánh giá cấp độ dịch mới mang tính kế thừa, tiếp thu công tác phòng chống dịch.
Trong nước và thế giới, phù hợp với tình hình thực tế.
Bên cạnh đó, việc đánh giá từ cấp phường xã thị trấn.
Sẽ mang tính phòng chống dịch tổng thể, tập trung cho công tác dự phòng.
và điều tiết các hoạt động theo đúng nghị quyết 120.
Theo cách đánh giá cấp độ dịch covid mười chín mới nhất.
Ủy ban nhân dân các quận huyện thành phố Thủ Đức sẽ gửi kết quả đánh giá tiêu chí.
Trong cấp độ dịch về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố và Sở Y tế vào 10 giờ thứ hai hàng tuần.
Các địa phương có trách nhiệm nhập dữ liệu cấp độ dịch vào phần mềm của Bộ Y tế.
Trước 12 giờ thứ hai hàng tuần.
Theo lần công bố cấp độ dịch covid mười chín mới nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh đã 5 tuần giữ vững các tiêu chí của vùng xanh.
Theo đó, số ca mắc covid mười chín mỗi tuần của địa phương này liên tục giảm.
Các chỉ số về ca nặng, ca tử vong cũng có nhiều khả quan.
Hiện tại tp hcm đã mở lại gần như toàn bộ các loại hình dịch vụ, các hoạt động như bình thường.
Trong ngày 14 tháng 2, thành phố cũng triển khai cho học sinh tất cả các khối lớp.
Tới trường học trực tiếp sau khoảng thời gian dài học trực tuyến.
Nhiều tỉnh thành trên cả nước đã đón học sinh cấp mầm non và tiểu học trở lại trường học trực tiếp.
Đây là hai nhóm tuổi cần sự quan tâm, chăm sóc đặc biệt.
Vậy để vừa đảm bảo chất lượng giáo dục, vừa thực hiện phòng chống dịch trong trường học an toàn.
Các trường cần phải chú ý những vấn đề gì trong thời gian tới?
Mời quý vị cùng theo dõi.
Ông Thái Văn Tài, Vụ trưởng Vụ Giáo dục Tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Hiện nay, các địa phương có những kịch bản, các nhà trường đã có phương án cụ thể để đón học sinh trở lại.
Nhưng có một số đối tượng rất đặc biệt.
Năm nay là học sinh lớp 1, lớp 2, các em chưa được chuẩn bị những kỹ năng và tâm thế ban đầu.
Để cho ngày khai trường, ngày tự trường với những tiết học trực tiếp.
Vì vậy, trong thời gian vừa qua, các nhà trường thực hiện linh hoạt các phương án tổ chức dạy học.
Đáp ứng kiến thức và năng lực cốt lõi.
Khi học trực tiếp trở lại, nhiệm vụ của nhà trường là phải bù đắp tốt các kỹ năng.
Những việc mà nhà trường chưa làm được khi học trực tuyến.
Ông Tài cho biết, chúng ta phải kế thừa những hình thức.
Thói quen học tập trong những ngày đầu tiên để các em có thể tiếp cận một cách tự nhiên.
Bên cạnh đó, tăng thời gian để hướng dẫn các em kỹ năng ban đầu khi học trực tiếp ở nhà trường.
Những việc rất nhỏ như tìm hiểu các công năng sử dụng của lớp học.
Khu vệ sinh, kỹ năng giao tiếp với bạn bè, thầy cô, thực hiện nguyên tắc 5K, v v.
Đây là những việc học trực tiếp ban đầu cần uốn nắn và hướng dẫn để các em làm quen.
Sau đó chúng ta cần phải có hình thức kiểm tra trực tiếp đối với từng em.
Để phát hiện trong lớp cần bù đắp thêm những lượng kiến thức nào.
Từ đó có sự phối hợp với phụ huynh học sinh, chọn những hình thức giao bài, tăng cường cho học sinh phù hợp.
Về khung thời gian năm học, theo ông Tài, khung thời gian năm học linh hoạt là điều cần thiết.
Để đáp ứng được mục tiêu chất lượng, đảm bảo em nào cũng đạt chất lượng theo mục tiêu yêu cầu đề ra.
Đối với bậc tiểu học, thực chất, linh hoạt trên quy mô nhỏ nhất và kiên trì mục tiêu chất lượng là mục tiêu số một.
Bên cạnh đó cũng phải tính toán để khung thời gian này khi kết thúc tạo nên một thời gian nghỉ vừa phải.
Để chuẩn bị cho một năm học mới đúng tiến độ của khung thời gian năm học bình thường.
Do đó, các nhà trường, thầy cô phải tính toán cụ thể để ưu tiên số 1 là mục tiêu chất lượng.
Mục tiêu hai là có một khoảng thời gian để chúng ta kết thúc năm học, để chuẩn bị sẵn sàng.
Và có đủ thời gian các thầy cô giáo thực hiện các lớp tập huấn công tác chuẩn bị cho năm học mới phù hợp.
Liên quan đến kế hoạch triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi trên toàn địa bàn tp hcm.
Từ ngày 14 tháng 2, bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết.
Dự kiến thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho khoảng 970.000 trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho rằng.
Qua nhận định của các chuyên gia y tế, vẫn còn rất sớm để nói về tác động nặng.
Hay nhẹ của COVID-19 đối với trẻ em.
Tuy nhiên, qua theo dõi các trẻ mắc covid mười chín tại tp hcm.
Thường không có diễn tiến nặng và tỷ lệ tử vong ít hơn so với người lớn.
Bà Mai cho biết thêm, tuy vậy chúng ta cần phải cảnh giác đối với nhóm trẻ suy dinh dưỡng.
Vì hệ miễn dịch kém, cũng như những trẻ béo phì và có bệnh nền.
Do đó, phụ huynh cần cân nhắc tiêm vaccine cho các con ngay khi đến lượt để tạo miễn dịch tốt.
Đồng thời thực hiện các biện pháp phòng dịch tốt cho trẻ.
Trong khi đó, bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm cho biết, hiện tại Bộ Y tế chưa có hướng dẫn chính thức.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Tuy nhiên, Sở Y tế tp hcm đã có văn bản tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Về kế hoạch tiêm cho trẻ từ 5 tới 11 tuổi, đến khi Bộ Y tế có hướng dẫn sẽ triển khai ngay.
Theo đó, dự kiến tp hcm có khoảng 970 trẻ từ 5 tới 11 tuổi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó có 950.
Trẻ đang đi học và 20 trẻ chưa đi học.
Dự kiến thành phố sẽ tiêm mũi một trong vòng 30 ngày và mũi hai là 30 ngày.
Khoảng cách giữa hai mũi theo quy định của Bộ Y tế.
Ông Nguyễn Hồng Tâm nói, trong khi đợi Bộ Y tế có hướng dẫn cụ thể và Ủy ban Nhân dân thành phố có kế hoạch.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã chủ động tập huấn hướng dẫn các địa phương giám sát tiêm chủng.
Bảo quản vaccine, xử lý các tình huống để chuẩn bị tốt nhất việc tiêm vaccine cho trẻ khi triển khai công tác này.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm nhấn mạnh, việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ phải có sự đồng ý của phụ huynh.
Và hoàn toàn trên tinh thần tự nguyện.
Trường hợp gia đình trẻ không đồng ý, về nguyên tắc trẻ vẫn đi học bình thường.
Ngành y tế cố gắng cùng địa phương, nhà trường để vận động, thuyết phục phụ huynh cho trẻ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Để bảo vệ tốt nhất cho trẻ.
Trong bối cảnh trẻ em ở mọi độ tuổi đang hoặc sắp quay trở lại trường học.
Nhiều phụ huynh vẫn còn quan ngại trước tình hình dịch COVID-19.
Vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Mới đây, các bác sĩ nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F0 tại nhà.
Đã đưa ra những điều và dấu hiệu cần lưu ý khi chăm sóc trẻ là F0.
Theo các bác sĩ, nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị f tại nhà.
Chăm sóc trẻ là F điều trị tại nhà cần lưu ý.
Đảm bảo vấn đề dinh dưỡng cho trẻ là vấn đề hàng đầu cần quan tâm.
Chia nhỏ bữa ăn, ăn thành nhiều bữa, lựa chọn thực phẩm lỏng, dễ tiêu, giàu năng lượng.
Đảm bảo bù đủ nước điện giải cho trẻ trong trường hợp trẻ có sốt cao.
Liên tục có thể bổ sung oxyron, một số nước hoa quả.
Trẻ trong độ tuổi bú mẹ thì cho bú mẹ nhiều hơn.
Dùng thuốc hạ sốt theo đúng liều lượng và khoảng thời gian.
Mặc quần áo thoáng, bỏ bỉm khi trẻ sốt.
Vệ sinh mũi hằng ngày và vệ sinh thân thể sạch sẽ.
Có những dấu hiệu cần theo dõi.
Theo dõi nhiệt độ ngày hai lần khi sốt.
Ghi lại những diễn biến thời gian dùng hạ sốt, nhiệt độ khi sốt, liều lượng thuốc hạ sốt.
Theo dõi và ghi lại nhịp thở khi ngủ 2 ba lần một ngày.
Theo dõi SPO2 hai lần một ngày nếu có máy.
Quan sát trẻ ăn, trẻ chơi xem có dấu hiệu gì bất thường hay không.
Những dấu hiệu cần báo nhân viên y tế.
Sốt cao liên tục trên 39 độ C.
Thuốc hạ sốt không có tác dụng sau khoảng 1 đến 2 giờ sử dụng.
Sốt cao quá 48 giờ.
Mệt nhiều, ăn uống bú kém hơn.
Thở nhanh, trẻ dưới 2 tháng, trên 60 lần một phút.
Tháng trên 50 lần một phút. 1 đến.
Tuổi trên 40 lần một phút.
Và lớn hơn 5 tuổi là trên 30 lần một phút.
SPO2 bé hơn 96.
Ho cơn dài, với trẻ lớn có triệu chứng tức ngực, khó thở.
Trẻ ít chơi, quấy khóc nhiều.
Và một số lưu ý khác.
Tuyệt đối không tự ý sử dụng thuốc kháng sinh.
Chống viêm không có chỉ định với COVID-19 mức độ nhẹ.
Không bội nhiễm.
Không được chủ quan với các dấu hiệu bất thường của bệnh.
Không sử dụng các thuốc xách tay.
Các thuốc không rõ nguồn gốc.
Thuốc chưa được cấp phép.
Thuốc không có trong khuyến cáo điều trị của Bộ Y tế Việt Nam.
Phần lớn trẻ em mắc covid mười chín không triệu chứng hoặc chủ yếu là các triệu chứng ở mức độ nhẹ.
Và hoàn toàn có thể chữa trị được.
Do đó, với những hướng dẫn trên, chúng tôi hy vọng có thể giúp các bậc cha mẹ.
Bớt đi phần nào nỗi lo lắng nếu con em mình không may trở thành F.
Chúng tôi xin chuyển sang tin tức về tình hình dịch bệnh COVID-19 đang căng thẳng tại Hải Phòng.
Thưa quý vị, ngoài việc ngày 11 tháng 2, Hải Phòng ghi nhận tổng số
Giáo viên và học sinh mắc COVID-19, thành phố đã triển khai kế hoạch tổ chức dạy trực tiếp.
Kết hợp trực tuyến.
Thì mới đây, tại cuộc họp về phòng chống dịch COVID-19 chiều ngày 14 tháng 2.
Chủ tịch UBND tp Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng yêu cầu ngành y tế địa phương.
Thanh tra các quầy bán thuốc điều trị COVID-19 không đúng quy định.
Trước đó, theo thống kê của ngành giáo dục, đến hết ngày 11 tháng 2.
Toàn thành phố Hải Phòng đang có 9.649 học sinh, giáo viên mắc covid mười chín.
Trong đó 1.524 ca nhiễm chưa tiêm vaccine. Con số gần 10.000 giáo viên học sinh Hải Phòng.
Nhiễm Covid-19 khiến không ít người bàng hoàng.
Trước diễn biến này, ngay lập tức, Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng đã chỉ đạo.
Phòng giáo dục quận huyện hướng dẫn 182 trường hợp liên quan đến các ca nhiễm.
Tổ chức dạy trực tiếp, kết hợp trực tuyến nhằm đảm bảo học sinh được tiếp cận kiến thức cơ bản.
Theo đó, học sinh F F1 sẽ học online và được bổ trợ kiến thức sau khi khỏi bệnh.
Giáo viên F F1 nghỉ dạy tại trường nhưng có thể dạy online.
Được biết thời gian qua, thành phố Hải Phòng liên tục ghi nhận hàng ngàn ca mắc Covid-19.
Và số người nhiễm có chiều hướng tăng sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đáng Nhâm Dần.
Trong tình hình số F mới tại Hải Phòng liên tục gia tăng, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố.
Khuyến khích người dân tự mua kit test và khai báo với chính quyền địa phương khi có kết quả dương tính.
Tuy nhiên, lãnh đạo Sở Y tế Hải Phòng thông tin, hiện nay có một số người dân mắc covid mười chín.
Nhưng không khai báo y tế, tự mua thuốc về nhà dùng, gây khó khăn cho các đơn vị y tế.
Trong việc vận động, thực hiện giám sát y tế, theo dõi quản lý và điều trị.
Bên cạnh đó, một số bộ phận và người dân còn biểu hiện chủ quan, lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Nhân lực tại một số đơn vị y tế còn mỏng, đặc biệt khi số ca mắc tăng nhanh.
Nhiều nhân viên y tế mắc covid mười chín từ cộng đồng và trong khu điều trị.
Thuốc kháng virus từ nguồn cung ứng của Bộ Y tế chưa đủ để đáp ứng nhu cầu điều trị.
Dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, khó lường, khó dự báo nên việc dự toán mua sắm gặp nhiều khó khăn, khó chủ động.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Bí thư Thành ủy Trần Lưu Quang nhấn mạnh.
Trong công tác phòng chống dịch không được hoảng sợ lo lắng, vì số lượng tử vong của thành phố hiện đang thấp hơn.
So với trung bình của cả nước. Các cơ sở y tế hiện đáp ứng đủ nhu cầu điều trị cho các ca nặng.
Thành phố sẵn sàng kinh phí cho công tác phòng chống dịch.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng đánh giá số ca nhiễm covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố tăng cao hơn so với trước Tết Nguyên đáng. Đề nghị các địa phương tiếp tục tập trung.
Cao hơn nữa trong công tác phòng chống dịch, trong đó tập trung công tác tuyên truyền để người dân không chủ quan.
Hoang mang, đặc biệt đối với việc tự ý sử dụng thuốc gây nhiều tác dụng phụ.
Mới đây, tỉnh Lạng Sơn thông báo sẽ dừng tiếp nhận phương tiện chở hoa quả tươi đến các cửa khẩu.
Đường bộ của tỉnh trong thời gian 10 ngày để giải quyết thông quan nốt hơn 1.000 xe vẫn đang nằm chờ.
Thế nhưng trong 2 ngày qua, xe chở nông sản của nhiều tỉnh thành phố ở miền Trung và miền Nam.
Vẫn cố di chuyển lên biên giới tỉnh này để chờ xuất khẩu.
Hàng đoàn xe dài nối đuôi nhau xếp hàng trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn dẫn vào cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Trước thông báo tỉnh Lạng Sơn sẽ dừng tiếp nhận phương tiện chở hoa quả tươi đến các cửa khẩu.
Đường bộ của tỉnh trong thời gian 10 ngày.
Từ ngày 16 tháng 2 đến ngày 25 tháng 2, nên có nhiều xe chở nông sản đã cố di chuyển lên đến cửa khẩu trước giờ quy định.
Với lượng xe chở hàng nông sản dồn lên cửa khẩu nhanh và nhiều.
Chỉ trong thời gian ngắn đã gần đổ kín các bến bãi tại hai cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị và cửa khẩu Tân Thanh.
Trong khi đó, các cơ quan chức năng của Trung Quốc vẫn khát cao trong phòng chống dịch COVID-19 đối với hàng hóa nhập khẩu.
Hiện tại mỗi ngày tại hai cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị và cửa khẩu Tân Thanh duy trì xuất khẩu được gần 100 xe container.
Tính đến sáng ngày 15 tháng 2, đã có trên 2.000 xe chở nông sản chờ xuất khẩu.
Để tránh ủng ứ nông sản tại các cửa khẩu, tỉnh Lạng Sơn đang tập trung vào việc xử lý phun khử khuẩn hàng hóa được tối ưu nhất.
Để rút ngắn thời gian thông quan đối với từng xe hàng, nhằm tăng số lượng xe xuất khẩu trong ngày lên cao hơn.
Đồng thời, tỉnh tích cực khuyến cáo chuyển mạnh từ xuất khẩu tiểu ngạch sang chính ngạch và mở rộng thị trường tiêu thụ đến nhiều nước khác.
Nhất là trong thời điểm nhiều loại nông sản của nước ta vào chính vụ thu hoạch.
Tiếp theo bản tin tối nay là thông tin về tình hình thời tiết.
Thưa quý vị, mới đây, các bác sĩ cảnh báo nhiệt độ Hà Nội và miền Bắc lại giảm, thời tiết lạnh trong những ngày tới.
Đây là thời tiết thuận lợi cho các bệnh như sởi, ho gà, quai bị, cúm phát triển.
Theo thạc sĩ Nguyễn Hoàng Hiệp.
Trung tâm nội giải chiến Bệnh viện Quân y 103, khi nhiệt độ xuống thấp đột ngột có thể ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe, đặc biệt đối với bệnh nhân đang điều trị COVID-19.
Khi đó cơ thể sẽ kém thích nghi và phản ứng với nhiệt độ lạnh, dễ dẫn đến sốc nhiệt.
Nhiệt độ lạnh cũng ảnh hưởng đến đường hô hấp trên dẫn đến viêm họng, viêm mũi, thậm chí đối với người già có thể xảy ra viêm phổi.
Ngoài ra, nhiệt độ xuống thấp gây tăng huyết áp đột ngột dẫn đến đột quỵ, tai biến mạch máu não.
Bác sĩ Hiệp khuyến cáo người dân trời lạnh cần giữ ấm đầu, cổ, bàn chân nên hạn chế ra đường, không tập thể dục buổi sáng.
Khi ngoài trời nhiệt độ xuống thấp, nếu tập thể dục sẽ dẫn đến nguy cơ đột quỵ, tai biến mạch máu não.
Ngoài ra, người dân cũng tuyệt đối không sửa ấm bằng than, củi trong phòng kín để tránh ngộ độc khí.
Có thể dùng điều hòa hai chiều, máy sửa, mặc ấm để giữ nhiệt.
Theo bác sĩ Nguyễn Thành Nam, giám đốc Trung tâm Nhi khoa Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Khi nhiệt độ xuống thấp, điều quan trọng nhất mà phụ huynh cần phải lưu ý là nhiệt độ chênh lệch giữa môi trường trong nhà và ngoài trời.
Bác sĩ Nam cho biết, nhiệt độ xuống thấp khiến trẻ dễ bị nhiễm lạnh.
Đặc biệt, đường hô hấp của trẻ là nơi tiếp xúc với môi trường rất dễ bị nhiễm các bệnh lý về đường hô hấp.
Buổi sáng khi trẻ đến trường, phụ huynh cần giữ ấm cho trẻ, tránh để thay đổi nhiệt đột ngột.
Tăng cường dinh dưỡng cho trẻ để đảm bảo sức đề kháng.
Bên cạnh đó, trẻ cần thường xuyên vệ sinh tay, nơi tiếp xúc với không khí bên ngoài để ngăn ngừa virus, vi khuẩn gây bệnh.
Làn sóng lây lan COVID-19 mới nhất đã vượt qua khả năng ứng phó của các đặc khu hành chính Hồng Kông, Trung Quốc.
Tuy nhiên, lãnh đạo khu vực này cho biết, chính quyền không có kế hoạch phong tỏa hoàn toàn Hồng Kông để đưa ra các ca COVID-19 trở về con số.
Hãng tin Bloomberg dẫn lời lãnh đạo Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga nói.
Trong một cuộc họp báo ngày 15 tháng 2, tình hình rất nghiêm trọng.
Bà cho biết Hồng Kông không có kế hoạch đóng cửa hoàn toàn như Trung Quốc đại lục đã làm ở một số nơi.
Bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga nói thêm, tuy nhiên, Hồng Kông sẽ tiếp tục đóng cửa các tòa nhà cụ thể hoặc khu vực lân cận theo cấp quận để khởi động các đợt xét nghiệm COVID-19.
Bà cho biết hạn chế dựa trên địa bàn đã được áp dụng trong nhiều tháng.
Và lưu ý Hồng Kông đã tiến hành hơn 100 hoạt động như vậy.
Bà nói: "Chúng tôi cấm mọi người rời khỏi tòa nhà cho đến khi mọi người đã được xét nghiệm và kết quả được công bố."
Hồng Kông đang tìm kiếm thêm các khách sạn để sử dụng làm cơ sở cách ly và hy vọng sẽ có thêm khoảng 10.000 phòng cách ly.
Bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga nói với các phóng viên trong khi đứng trước phông nền có nội dung.
Cùng nhau chúng ta chạy đua chống lại đại dịch đang ngày càng trầm trọng.
Bà cho hay Hồng Kông cần nhiều cơ sở cách ly hơn và bà có thể sử dụng quyền hạn khẩn cấp trong thời kỳ đại dịch để buộc các khách sạn tham gia.
Hôm ngày 14 tháng 2, các cơ quan y tế đã báo cáo 2.071 ca mắc mới, cùng với 4.500 trường hợp dương tính sơ bộ.
Sự gia tăng chóng mặt của các ca mắc mới đã vượt qua khả năng chống chịu của hệ thống y tế Hồng Kông.
Dữ liệu ngày 15 tháng 2 cho thấy nhiều bệnh viện đang hoạt động ở mức 100% công suất.
Giới chức y tế đang chuyển sang ưu tiên chăm sóc người già và trẻ em mắc covid mười.
Ngoài ra, hàng ngàn người đang chờ để được nhập viện và có sự chậm trễ trong việc xác nhận các trường hợp dương tính.
Lựa chọn của Hồng Kông sẽ là biện pháp hiệu quả hay là sai lầm để COVID-19 lây lan mạnh hơn?
Chúng ta chưa thể biết chắc, song với mức độ lây lan COVID-19 khủng khiếp tại đây và cách Trung Quốc từng công khai chỉ trích Hồng Kông vì không tuân theo chiến lược Zero Covid.
Thời gian sắp tới sẽ vẫn vô cùng khó khăn đối với chính quyền và người dân tại đặc khu hành chính này.
Vâng, những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Mời quý vị và các bạn cùng đón xem. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.